Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày bảy đến ngày 9 tháng 4.
Tại các tỉnh miền Trung từ Quảng Bình đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên.
Có khả năng xuất hiện mưa rông kèm lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh vào chiều và tối.
Nhằm chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do mưa rông kèm lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cũng như các tình huống bất thường, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố miền Trung từ Quảng Bình đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết, triển khai giả soát nơi ở của người dân.
Sẵn sàng các phương án ứng phó khi có tình huống xảy ra, tăng cường tuyên truyền đến người dân.
Các phương án, kỹ năng ứng phó cũng như gia cố nhà cửa, bảo vệ hoa màu và vật nuôi.